Đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu về việc chuẩn bị thật tốt các điều kiện tổ chức tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, tháng hành động vì môi trường và Ngày Môi trường Thế giới năm 2019 do tỉnh Bạc Liêu đăng cai tổ chức.
đoàn công tác của bộ tài nguyên và môi trường vừa có buổi làm việc với thường trực tỉnh ủy và ủy ban nhân dân tỉnh bạc liêu đăng cai tổ chức